Trong cuộc kháng chiến chống Mỹ cứu nước, địa bàn tỉnh Đồng Nai là nơi diễn ra nhiều trận đánh ác liệt giữa quân dân ta với đế quốc Mỹ và tay sai.
Chiến tranh dù đã lùi xa, nhưng tại Đồng Nai vẫn còn rất nhiều hài cốt liệt sĩ nằm dưới lòng đất.
Xác định việc tìm kiếm quy tập hài cốt liệt sĩ là trách nhiệm và cũng là nghĩa vụ thiêng liêng.
Những năm qua, cấp ủy chính quyền và nhân dân Đồng Nai đã không ngừng nỗ lực.
Qua đó đưa được hàng trăm hài cốt liệt sĩ về với đất mẹ, đáp ứng lòng mong mỏi của nhiều gia đình thân nhân.
Sau khi phát hiện vị trí có 13 hài cốt với nhiều di vật như bạt, dép dâu, võng tại xã Bào Cạn, huyện Long Thành.
Các ngành chức năng của tỉnh Đồng Nai đã khai quật và xác định đây là xương cốt và vật dụng của chiến sĩ giải phóng quân trong thời kỳ kháng chiến chống Mỹ cứu nước.
Ngay sau đó, cấp ủy chính quyền tỉnh Đồng Nai đã tổ chức trọng thể lễ truy điệu an táng những hài cốt liệt sĩ trên tại nghĩa trang liệt sĩ huyện Long Thành.
Từ những thông tin di vật được tìm thấy.
Nhiều thân nhân gia đình liệt sĩ đã tìm.
Đến Đồng Nai xác định được hài cốt, danh tính người thân, điều mà hàng chục năm qua họ mỏi mòn kiếm tìm mong ngóng. Gia đình cũng đi rất nhiều nơi tìm nhưng mà không thấy, tại vì đã đưa về nghĩa trang mà thấy. Nói chung bây giờ cảm xúc gia đình là bố mẹ ở dưới Suối Vàng cũng mừng, thế rồi các vợ con rồi các em các cháu ruột đều mừng cả. Tìm được ra một ngôi mộ tập thể, trong đó.
Tôi thật sự là một niềm cảm xúc vô cùng. Tôi thì không biết nói gì hơn vì ông anh rể đã mất bao nhiêu năm nay rồi mà giờ gia đình lại tìm được, làm quá trình rất là trường kỳ.
Theo Ủy ban Nhân dân tỉnh Đồng Nai, trong 3 năm qua, địa phương đã thực hiện được 45 đợt khảo sát, tìm kiếm hải cốt liệt sĩ.
Qua đó, phát hiện được 5 mộ tập thể và 28 mộ lẻ có hài cốt liệt sĩ, cùng 11 vị trí có di vật của liệt sĩ nhưng không có hài cốt.
Đối với liệt sĩ được tìm thấy trong hố trôn tập thể, ngành chức năng đang đẩy mạnh việc xác minh thông tin.
Tỉnh Đồng Nai cũng có chỉ đạo là bên quân sự tỉnh cũng có cái sang Thái Lan gặp một số cái chuyên gia của Thái Lan.
Họ cũng hứa là họ sẽ sang ở Long Thành để tiếp tục tìm kiếm một số xã ở trên địa bàn của huyện Long Thành.
Vấn đề này thì tỉnh cũng đang tiếp tục chỉ đạo cả hệ thống chính trị tiếp tục đẩy mạnh cái công tác tuyên truyền.
Cho người dân để mà có cái phát hiện những cái nơi nào còn sót mà những cái mộ hài cốt liệt sĩ hoặc những nơi nào tìm thấy thì báo cáo cho chính quyền địa phương.
Với đạo lý uống nước nhớ nguồn, những năm tới, cấp ủy chính quyền tỉnh Đồng Nai sẽ tiếp tục đẩy mạnh hơn nữa công tác tìm kiếm.
Quy tập hài cốt liệt sĩ, qua đó góp phần bù đắp, xoa dịu phần nào nỗi đau cho thân nhân gia đình các liệt sĩ.